Công an tp Hồ Chí Minh cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ông Trần Bửu Tùng, quê ở tỉnh Kiên Giang.
Là giám đốc trung tâm đăng kiểm 5019D nằm ở đường Hồ Văn Long, phường Tân Tạo về tội nhận hối lộ.
Cùng khởi tố về tội danh trên còn có Nguyễn Huỳnh Phong là phó giám đốc và Nguyễn Quỳnh Tuân.
Nguyễn Văn Cường, Trần Minh Hiếu cùng là đăng kiểm viên.
Công an cũng khởi tố ông Nguyễn Tấn Thành về tội đưa hối lộ.
Trung tâm đăng kiểm 5019D là của tư nhân thuộc công ty cổ phần An Phú.
Viện trụ sở chính là tại đường Trần Hưng Đạo, phường 7, quận 5 do ông Trần Bửu Tùng làm đại diện pháp luật.
Đây là tiến trình mới trong quá trình mở rộng điều tra về tiêu cực ở các trung tâm đăng kiểm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam do Công an thành phố Hồ Chí Minh làm chủ công.
Mới đây, công an thành.
Phố Hồ Chí Minh thông tin đã khởi tố bắt tạm giam 43 người về các tội môi giới hối lộ.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác.
Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã phối hợp cùng Công an thành phố Hà Nội, Bộ Công an.
Khám xét phòng kiểm định của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Thu giữ nhiều tài liệu, máy móc và mời nhiều người về làm việc.
Đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố tổng cộng gần 50 người.
Tại tỉnh Nghệ An, Tòa án Nhân dân thị xã Thái Hòa tiến hành xét xử lưu động.
Ba bị cáo là Nguyễn Văn Tiến, Hồ Mạnh Hùng và Phan Thị Thu Hằng.
Trong vụ án tàng trữ và buôn bán pháo nổ trái phép.
Trước đó Tiến bị bắt quả tang đang trên đường vận chuyển pháo.
Từ Quảng Trị về thị xã Thái Hòa để tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ là 80 hộp pháo nổ loại 36 quả, có tổng trọng lượng là 114 kg.
Một xe ô tô tải. Mở rộng điều tra, hai đối tượng Hùng và Hằng.
Tiếp tục bị bắt về hành vi buôn bán tàng trữ trái phép, thu 140 kg pháo.
Tổng khối lượng pháo bị thu giữ là 248,4 kg.
Các đối tượng khai mua số pháo trên ở cửa khẩu tỉnh Quảng Trị.
Mang về thị xã Thái Hòa để bán kiếm lời dịp Tết.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Tiến 8 năm 9 tháng tù giam.
Bị cáo Phan Thị Thu Hằng 8 năm 6 tháng tù giam, bị cáo Hồ Mạnh Hùng 5 năm tù giam.
Ngày 30 tháng 12, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị vừa phát hiện thu giữ hơn 6.500.
Bao thuốc lá điếu các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó vào lúc 6 giờ 30 phút ngày 25 tháng 12, Phòng Cảnh sát Kinh tế phát hiện.
Hoàng Văn Hiếu trú tại 223 đường Lê Duẩn, thành phố Huế, vận chuyển và giao 1.490 bao thuốc lá điếu.
Nhãn hiệu Jet không có hóa đơn chứng từ cho Nguyễn Vũ Thu Thúy tại phường An Hòa, thành phố Huế.
Tiến hành kiểm tra nhà ở của Nguyễn Vũ Thu Thúy, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ.
Thêm 5.130 bao thuốc lá các loại như là Jet, Capri, Se, Hero 555 không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ tăng vật liên quan để phục vụ công tác điều tra, xử lý theo quy định.
Kẹo trái cây, kẹo son môi, kẹo nổ, hạt hướng dương, chân cánh gà, nội tạng đông lạnh và giò chả.
Hơn 4 tấn hàng hóa là thực phẩm không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hết hạn sử dụng, thậm chí đã chuyển màu, bốc mùi hôi thối, chuẩn bị được tuồn ra thị trường.
Vừa được phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Phú Thọ phát hiện thời gian qua.
Đây đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về vệ sinh an toàn thực phẩm dịp cận Tết và sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Đây là xe ô tô biển kiểm soát 24H 10024 do Triệu Văn Tuế, sinh năm 1989.
Chú tại xã Vĩnh Lạc.
Huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái điều khiển, đang vận chuyển hơn 2 tấn hàng hóa.
Tại thời điểm kiểm tra, tất cả các loại hàng hóa này đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trên bao bì đều in chữ nước ngoài, không có tem phụ tiếng Việt.
Đây là những mặt hàng được trẻ em rất ưa thích.
Nhận chở hàng từ Lào Cai về ngã ba Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc và về đến Phú Thọ thì đã bị công an tỉnh Phú Thọ thu giữ.
Em không biết tên người thuê em.
Em chỉ gặp ở quán nước và anh ấy bảo là gần Tết rồi tiện đi xuôi thì chở cho anh, thì em cũng tiện chuyến em chở luôn.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Công an tỉnh Phú Thọ đã tăng cường lực lượng, liên tục phát hiện nhiều vụ việc vi phạm trong lĩnh vực vệ sinh an toàn thực phẩm.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Phú Thọ đã tập trung lực lượng.
Tăng cường công tác nắm tình hình địa bàn nhằm phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật, nhất là về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thế ngoài ra thì lực lượng phòng cảnh sát phòng chống tội phạm môi trường là đã tiến hành triển khai đến từng các địa bàn trong tỉnh Phú Thọ.
Nhằm là phòng ngừa, kiểm tra, phát hiện và xử lý các kho hàng gồm như bánh kẹo, hàng đông lạnh và nhiều cái mặt hàng khác nó liên quan đến vệ sinh an toàn thực phẩm.
Mà hầu như là không có nguồn gốc xuất xứ.
Để đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, bảo vệ quyền lợi và sức khỏe người dân, cơ quan chức năng khuyến cáo người tiêu dùng.
Cần tìm hiểu kỹ, nhận biết, lựa chọn và sử dụng các sản phẩm bánh kẹo, thực phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, nói không với các loại thực phẩm bẩn, các sản phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24.
Giờ qua. Hải quan Trung Quốc thông báo gỡ bỏ tất cả các biện pháp xét nghiệm axit nucleic phòng chống dịch COVID-19.
Tại các cửa khẩu đối với hàng hóa nhập khẩu từ ngày tám tháng 1 năm.
Như vậy, sau gần 2 năm siết quản lý hàng thực phẩm đông lạnh nhập khẩu sang Trung Quốc.
Và theo đuổi với chính sách Zero Covid.
Đến nay, Trung Quốc đã dần tháo bỏ các quy định.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cũng thông báo các biện pháp kiểm soát dịch bệnh nhắm vào khách du lịch đến.
Và hàng hóa nhập khẩu vào Trung Quốc sẽ được dỡ bỏ.
Điều này đồng nghĩa các biện pháp quản lý qua lại qua biên giới sẽ bị gỡ bỏ, nhập cảnh không còn bị cách ly.
Bộ trưởng Bộ Công nghiệp Nguyễn Hồng Diên cho biết.
Năm 2022, hoạt động xuất nhập khẩu tiếp tục là điểm sáng trong sự phát triển ngành.
Dự kiến cả năm.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của Việt Nam đạt khoảng 732 tỷ usd, tăng 10% so với năm 2021.
Trong đó, xuất khẩu dự kiến tăng 10,5%, đạt 371,5 tỷ usd.
Hoàn thành vượt mức chỉ tiêu kế hoạch được Quốc hội và Chính phủ giao.
Theo báo cáo tình hình kinh tế xã hội quý 4 và năm 2022 của Tổng cục Thống kê.
Lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong năm 2022 đạt hơn 3,66 triệu lượt người.
Số lượng khách quốc tế đến Việt Nam năm 2022 cao gấp 23,3 lần so với năm trước.
Do Việt Nam đã mở cửa du lịch, các đường bay quốc tế được khôi phục trở lại.
Tuy nhiên, lượng khách đến vẫn giảm 79,7% so với năm 2019, năm chưa xảy ra dịch covid mười chín.
Trong tổng số hơn 3,66 triệu lượt khách quốc tế đến Việt Nam năm nay.
Khách đến bằng đường hàng không đạt 3,277 triệu lượt người, chiếm 89,5% lượng khách quốc tế đến Việt Nam.
Có thể nói thị trường du lịch tại Việt Nam đang có bước phục hồi rất mạnh mẽ.
Theo các doanh nghiệp lữ hành, với sự mở cửa trở lại của một số thị trường tiềm năng.
Khách Việt đặt tour du lịch dịp Tết 2023 đã tăng cao trở lại.
Hàng loạt chương trình tour du lịch Tết ở trong nước, nước ngoài cũng như chương trình khuyến mãi.
Được tung ra phục vụ nhu cầu của du khách.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.

Nhiều năm không thể đi du lịch nước ngoài.
Ngày hôm nay, ông Nghiêm Đình Phan đã quyết định đến công ty du lịch đặt tour cho dịp Tết.
Nơi ông muốn đi trong dịp Tết là Dubai, vì theo ông, Dubai là địa điểm mới.
Và giá tour cũng chỉ bằng giá tour đi Hàn Quốc hay Nhật Bản.
Muốn đi du lịch, muốn đi thăm các nước để khám phá những điều mới lạ.
Ở những cái nước mà mình chưa đến, xem cuộc sống của họ làm sao.
Theo các doanh nghiệp lữ hành.
Chương trình tour du lịch dịp Tết ngày càng trở nên phổ biến.
Chiếm tỷ lệ khoảng 20% số lượng khách xuất hành du lịch nước ngoài hàng năm.
Khi mà chưa là phòng dịch ấy, thì giá đi Dubai chỉ có 23 triệu thôi.
Nhưng mà bây giờ thì qua 2 năm rồi thì cái giá cả nó cũng khác.
Cho nên là cái giá ở đây tôi thấy là từ 26.990.000.
Đến 29 triệu 990 ngàn thì cũng là phù hợp với cái tình hình hiện.
Từ tháng 11, một số hãng lữ hành lớn bắt đầu tung ra nhiều chương trình.
Phục vụ khách du lịch cuối năm.
Các tour trong nước có hành trình nổi bật.
Được hãng lữ hành chú trọng như cung đường Đông Tây Bắc, rực rỡ sắc hoa xuân Sapa.
Cao Bằng, Mộc Châu, Sơn La, du thuyền 5 sao Hạ Long, Vịnh Lan Hạ.
Ngoài ra, các đường tour du lịch các nước Đông Nam Á đã phục hồi.
Cùng những chính sách kích cầu du lịch mạnh.

Sắc bởi vì Tết năm nay là các sản phẩm outbound, tức là tour du lịch cho khách Việt Nam đi nước ngoài đã rất là đa dạng rồi.
Do cái việc mở cửa của rồi chính sách nới lỏng của các nước, cho nên là năm nay là các sản phẩm rất.

Thể là ví dụ như là Thái Lan này, Hàn Quốc này, Nhật Bản.
đài loan này châu âu này nam phi
Này, châu Âu này, Nam Phi hiện nay là tăng các sản phẩm gần như là đã gần như đầy đủ so với trước.
Bên cạnh những việc khách quốc tế đến Việt Nam tăng trưởng nhanh thì trước dịch Covid.
Thì cái lượng người Việt Nam đi nước ngoài có tăng trưởng rất là mạnh.
So các năm, đặc biệt với những thị trường.
Mà có khả năng chi trả cao như là châu Âu, như Nhật Bản, như Hàn Quốc.
Việt Nam là một trong những cái thị trường mà du lịch cũng sẽ được phục hồi đầu tiên.
Và người Việt Nam đi du lịch thì cũng nhanh chóng có thể phục hồi lại.
Với sự khởi đầu sau Covid-19, lượng khách tăng trưởng như trên.
Cũng là một tín hiệu rất khả quan và đáng mừng cho du lịch.
Tuy nhiên, khách hàng cần cẩn trọng khi lựa chọn các công ty du lịch.
Tránh tình trạng bị lừa đảo hay giấy tờ, hồ sơ thị thực không hợp lệ.
Thưa quý vị, còn gần một tháng nữa mới đến.
Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Thế nhưng đến nay thì thị trường các loại hoa cũng như là cây cảnh.
Trong đó đặc biệt là đào Tết đã bắt đầu sôi động trên các tuyến phố.
Tại thủ đô Hà Nội cũng như trên tất cả các chợ online.
Cách đây hơn một tuần, anh Chiến đã bắt đầu đưa những cây đào.
Của vườn nhà mình ra thị trường.
Năm nay thời tiết thuận lợi, nắng ấm nhiều nên thích hợp cho đào phát triển.
Sau dịch Covid-19, xu hướng mua hàng của nhiều người dân đã thay đổi.
Vì vậy ngoài việc bán trực tiếp.
Mà anh còn bán online trên các chợ.
Bán trên mạng thì là chụp ảnh gửi qua Zalo cho khách.
Cách ưng thì mình lấy luôn, là mình để lại.
Khách hẹn là bao giờ chở thì là mình chở thôi.
Do tác động của giá phân bón tăng cao.
Cho nên hoa đào năm nay cũng tăng khoảng 10 mười năm so với năm trước.
Theo các tiểu thương, những cây đào như thế này có giá khoảng 3 bốn triệu đồng.
Có cây lên tới 15 triệu đồng.
Đào càng lâu năm giá càng cao.
Ngoài ra thị trường cũng có thêm đảo cành.
Đáp ứng được nhu cầu của những khách hàng ở trung cư diện tích nhỏ.
Giá giao động mỗi cành khoảng 300 đến.
1 triệu đồng. Rồi phân bón thì các cái chi phí nó cao hơn mọi năm.
nói chung là người ta dân thì người ta cũng hiểu
Có công ty người ta cũng hiểu cho nên là người ta cũng phải cân nhắc trước khi người ta đặt đấy. Cành thì nhiều những nhà.
cho nên là người ta cũng phải cân nhắc trước khi người ta đặt được đấy

Nhà nhỏ nhỏ thì người ta sẽ mua cái cảnh tròn để cắm bàn và thắp hương.
Năm nay thị trường đào thuê cũng phong phú.
Giá thuê giao động từ vài triệu đồng đến vài chục triệu đồng một cây.
Tùy vào dáng thế đẹp và có hoa nhiều, màu sắc tươi thắm.